Người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp phát hiện hai trường hợp tử vong trong nhà khóa trái cửa vào ngày hôm nay.
Sáng ngày 4 tháng 6, những người dân sống trong hẻm trên đường Hai Bà Trưng, phường 6, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện ông Tăng Văn Huỳnh Mai khoảng 60 tuổi đã tử vong trong nhà ở tình trạng lõa thể và đã phân hủy.
Trong khi đó thì chiều cùng ngày, lực lượng chức năng quận 9 thành phố Hồ Chí Minh cũng đã hoàn tất thủ tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân tử vong của nam thanh niên sống tại dãy trọ trên đường Tân Lập 2.
Được người dân phát hiện khi thi thể đang trong giai đoạn phân hủy. Hiện nguyên nhân cả hai vụ việc đang được điều tra.